Những bệnh nhân hậu covid mười chín được xem là nhóm có nguy cơ cao bị đột quỵ.
Khi đồng thời có nhiều yếu tố bệnh lý huyết áp, tim mạch, béo phì.
Do đó, nam giới nên chú ý lắng nghe cơ thể mình, đặc biệt trong chuyện chăn gối hậu Covid.
Tình dục như một tác nhân gây đột quỵ.
Đột quỵ là một sự kiện đột ngột và nghiêm trọng đe dọa tính mạng.
Thường xảy ra do một số vấn đề về sức khỏe như tăng huyết áp.
Rối loạn chảy máu, bệnh tim mạch và các yếu tố nguy cơ đột quỵ khác.
Việc một ai đó bị đột quỵ trong khi sinh hoạt tình dục là điều khá bất thường.
Trên thực tế, hiếm khi xảy ra đột quỵ do bất kỳ tác nhân kích thích tức thời nào.
Phần lớn, đột quỵ là kết quả giữa việc tích tụ các vấn đề sức khỏe lâu dài như hút thuốc.
Tăng huyết áp, mỡ máu và cholesterol tăng cao.
Bệnh đái tháo đường được kiểm soát kém hay có những bất thường về đông máu và bệnh tim mạch.
Tuy nhiên, cũng đã những trường hợp đột quỵ xảy ra hoặc ngay sau khi sinh hoạt tình dục.
Người ta cũng ghi nhận rằng hoạt động tình dục ngoại hôn nhân làm tăng nguy cơ tử vong do đột quỵ.
Điều này là do tỷ lệ đột quỵ gia tăng liên quan đến các yếu tố cảm xúc.
Hoặc tâm lý liên quan đến hoạt động tình dục ngoài hôn nhân.
Hay do ngại ngần gọi cho các cơ sở y tế khi có sự cố về sức khỏe. Hai.
Đột quỵ thường xảy ra khi sinh hoạt tình dục.
Hiện cũng chưa có được dữ liệu hoàn toàn chính xác về việc đột quỵ xảy ra thường xuyên như thế nào trong khi sinh hoạt tình dục.
Nhưng nói chung, một cơn đột quỵ ít xảy ra trong hoạt động tình dục hơn trong các hoạt động khác, chẳng hạn như lái xe hoặc chạy bộ.
Một bài báo khoa học được xuất bản trên tạp chí Đột quỵ và bệnh mạch máu não của Mỹ.
Đã được đánh giá 290 bệnh nhân được chuẩn đoán đột quỵ và báo cáo cho biết.
Chỉ có 5 bệnh nhân trong đó liên quan đến các hoạt động tình dục.
Con số tương đối này thấp so với nghiên cứu trước đây.
Các dấu hiệu cảnh báo và yếu tố nguy cơ đột quỵ.
Những người bị đột quỵ trong hoặc trong vòng vài giờ kể từ khi sinh hoạt tình dục.
Thường trải qua một số dấu hiệu cảnh báo trước vài tuần hoặc thậm chí vài tháng.
Một trong những dấu hiệu cảnh báo phổ biến nhất là cơn đau đầu khởi phát đột ngột, bùng nổ dữ dội.
Hoạt động tình dục cũng là một yếu tố nguy cơ đối với những người bị phình động mạch não.
Là một dạng mạch máu có hình dạng bất thường trong não.
Phình mạch não có thể bị rò rỉ hoặc vỡ ra, gây ra đột quỵ do xuất huyết.
Có vẻ như tuổi tác không phải là một yếu tố nguy cơ của đột quỵ do quan hệ tình dục.
Người ta đã báo cáo rằng những người trẻ tuổi không có các yếu tố nguy cơ đột quỵ điển hình.
Đã nằm trong số những người bị đột quỵ khi quan hệ tình dục.
Rối loạn đông máu, dị tật bẩm sinh nghiêm trọng, chứng phình động mạch não.
Sử dụng thuốc tránh thai và tiền sử hút thuốc dường như đóng một vai trò trong những tình huống hiếm gặp này.
Sử dụng ma túy hay các chất nghiện cũng có liên quan đến đột quỵ trong hoặc sau khi hoạt động tình dục.
Ngoài ra, việc sử dụng các chất thảo dược để tăng cường chức năng tình dục cũng đã được ghi nhận có liên quan đến đột quỵ.
Nếu bạn từng bị đau đầu, chóng mặt hoặc bất kỳ triệu chứng thần kinh nào trong hoặc sau khi sinh hoạt tình dục.
Cần đi khám lại các cơ sở y tế chuyên khoa.
Nếu đối tác, bạn tình có các triệu chứng như đau đầu, chóng mặt, thay đổi thị lực.
Nói lắp, suy nhược hoặc lú lẫn trong hoặc sau khi hoạt động tình dục.
Điều quan trọng nhất là cần được chăm sóc y tế khẩn cấp ngay lập tức.
Đột quỵ do thiếu máu cục bộ và đột quỵ xuất huyết không phổ biến khi quan hệ tình dục.
Nhưng có nhiều khả năng xảy ra nếu bạn hoặc đối tác của bạn gặp phải những dấu hiệu cảnh báo thần kinh này.
Quan hệ tình dục hậu covid mười chín.
Ở những bệnh nhân COVID-19, đột quỵ không thường xuyên xảy ra.
Tỷ lệ đột quỵ do thiếu máu cục bộ liên quan đến COVID-19 ở bệnh nhân nhập viện giao động từ 0,4 đến 2,7.
Trong khi tỷ lệ xuất huyết nội sọ từ 0,3 đến.
Nguy cơ đột quỵ có thể thay đổi tùy theo mức độ nghiêm trọng của COVID-19.
Những bệnh nhân nhẹ có nguy cơ đột quỵ dưới 1%.
Nhưng đối với những bệnh nhân được chăm sóc đặc biệt thì nguy cơ này có thể lên đến 6%.
Đột quỵ có thể xảy ra vào thời điểm từ 1 đến 3 tuần sau khi khởi phát các triệu chứng COVID-19.
Tuy nhiên, đột quỵ cũng có thể là nguyên nhân đầu tiên dẫn đến việc nhập viện của một số bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Những bệnh nhân hậu COVID-19 được xem là nhóm nguy cơ cao bị đột quỵ khi đang.
Đồng thời có nhiều yếu tố nguy cơ khác như tăng huyết áp, đái tháo đường.
Rối loạn chuyển hóa lipid, rung nhĩ, hút thuốc, béo phì.
Nếu bệnh nhân mắc covid mười chín nhẹ, không có các yếu tố nguy cơ đột quỵ kèm theo.
Nguy cơ đột quỵ sẽ rất thấp.
Do vậy, không cần thiết phải tầm soát đột quỵ một cách thường quy.
Nếu bệnh nhân có yếu tố nguy cơ khác kèm theo.
Việc tầm soát đột quỵ cũng nên tập trung vào mục tiêu cần hướng đến việc kiểm soát chặt các yếu tố nguy cơ này.
Lúc này, việc quan hệ tình dục cũng cần hết sức cẩn trọng.
Các chuyên gia khuyến cáo quan hệ tình dục an toàn nhất sau 14 ngày kể từ khi mắc covid mười chín.
Nếu sức khỏe ổn định, không có dấu hiệu mệt mỏi phải gắng sức trong một số hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, vẫn phải sử dụng các biện pháp phòng tránh như sử dụng bao cao su.
Nam giới sau khi mắc covid mười chín nên chú ý lắng nghe cơ thể mình.
Đặc biệt trong chuyện chăn gối, nếu có những dấu hiệu bất thường về sức khỏe.
Nên đi khám tại các cơ sở y tế để được thăm khám.
Các bác sĩ chuyên khoa này sẽ tùy trường hợp và thực hiện một số xét nghiệm như đánh giá hormone.
Siêu âm để có phác đồ điều trị phù hợp.
Bên cạnh đó, thay đổi lối sống cũng là một biện pháp cải thiện sức khỏe và chức năng tình dục hiệu quả.